Việc đóng cửa một số cửa hàng phải làm rõ nguyên nhân, trách nhiệm để xử lý cho bằng được.
Chính phủ cũng đã giao Bộ Công Thương thanh tra, các cơ quan bảo vệ pháp luật ra soát vào cuộc.
Trên tinh thần vừa điều hành trong cơ chế thị trường nhưng vừa phải đảm bảo ổn định được kinh tế vĩ mô và ổn định đời sống dân sinh.
Suy nghĩ của bạn như thế nào về vấn đề điều hành quản lý giá xăng dầu?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, nhằm nâng cao chất lượng cải cách thủ tục hành chính trên lĩnh vực giao thông đường bộ, thời gian vừa qua tại một số thành phố đã áp dụng hình thức nộp phạt hành chính giao thông qua cổng dịch vụ công quốc gia. Với việc áp dụng hình thức này thì người dân khi vi phạm giao thông sẽ không còn nhiều vướng mắc trong các thủ tục hành chính như trước đây, mà chỉ cần một số thao tác nhất định thì cũng có thể ngồi nhà để nộp phạt giao thông. Vâng, hiện thành phố Hà Nội thì đã áp dụng hình